các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quốc Oai bị tiêm nhầm vaccine COVID-19. Sự cố xảy ra tại trạm y tế xã Yên Sơn ngày 3 tháng 11, khi nơi này tổ chức tiêm chủng cho các cháu từ 2 đến 6 tháng tuổi. Do sơ suất, nhân viên y tế đã tiêm nhầm vaccine Pfizer cho trẻ. Trạm y tế xã Yên Sơn cách nhà chị Nga hơn 1 km. 8 giờ hôm đó, theo lịch, chị đưa con đến tiêm vaccine.
Phòng các bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm màng não mủ, viêm phổi do vi khuẩn Hib và viêm gan B.
Lúc đó có khoảng 40 người gồm cả các bé và người nhà, điểm tiêm chỉ có một bác sĩ phụ trách.
Nghe gọi tên, chị Nga bế con lại bàn tiêm.
Bác sĩ lấy lọ vaccine từ trong thùng xốp, nói đây là vaccine 5 trong 1, rồi thực hiện các thao tác tiêm cho bé.
Tôi không nhìn rõ lọ thuốc, không suy nghĩ đến biến cố gì.
Một mực tin tưởng nên bác sĩ nói sao thì nghe vậy, chị Nga cho biết.
Sau 30 phút theo dõi, vì bé không có biểu hiện gì nên chị Nga đưa con về.
Giờ con có biểu hiện sốt, chị nghĩ đó là phản ứng thông thường sau tiêm.
Nhưng vài tiếng sau, con sốt lên hơn 39 độ.
Gia đình tôi hoảng quá, muốn cấp cứu con gấp nên gọi bác sĩ ở trạm y tế xã đến nhà kiểm tra.
Sau khi bác sĩ xoa bóp thì con tôi đỡ sốt nên cũng yên tâm, chị Nga kể.
Chiều hôm sau ngày 4 tháng 11, chị bất ngờ vì thấy người của trạm y tế quay lại.
Họ nói đã tiêm nhầm vaccine cho con chị, song không nói rõ là vaccine gì.
Sau khi tìm hiểu, các gia đình khác, mọi người hoảng loạn khi có thông tin vaccine tiêm nhầm cho con chị là vaccine COVID-19.
Cùng lúc xe cấp cứu đến đưa hai mẹ con lên bệnh viện Sanh Pôn chung với một gia đình khác.
Lúc đó cổ họng tôi nghẹn đắng, không nói được câu gì.
Nhìn con nhợt nhạt, người nóng gian, tôi như ngồi trên đống lửa.
Tương tự chị Tạ Thị Thu, sống cùng địa bàn với chị Nga.
Thấy con 3 tháng tuổi bú ít, sốt sau khi tiêm chủng ở trạm y tế xã, đã không nghĩ là bất thường.
Nhưng đến 1 giờ sáng hôm sau, bé khóc nhiều, quấy suốt đêm, sốt trên 38 độ C.
Chị bắt đầu lo lắng.
Trưa hôm qua, chủ tịch xã và y tế huyện đến nhà thông báo con tôi đã bị tiêm nhầm vaccine.
Xin lỗi về sự cố.
Cả nhà tôi hoảng quá, vội đưa con lên viện vì tính mạng con là quan trọng nhất.
Mọi chuyện khác giải quyết sau, chị Thu cho biết.
Cũng có con là nạn nhân của.
Sự cố tiêm nhầm vaccine, chị Bùi Thị Hiếu đang rất lo lắng cho sức khỏe con trai.
Cho biết không thể tin chuyện này có thể xảy ra.
Trước đó, chị đưa con đến trạm y tế xã tiêm mũi 3 theo lịch.
Trạm y tế lúc đó không chỉ tiêm vaccine 5 trong 1 mà còn vaccine khác như lao, viêm gan B.
Về nhà bé sốt và quấy mệt sang tận hôm sau.
Tám bé được các y bác sĩ thăm khám, kiểm tra toàn bộ.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long đã tới thăm các cháu.
Chỉ đạo chuyên gia hỗ trợ tối đa chăm sóc và điều trị các bé.
Theo Sở Y tế Hà Nội, sức khỏe của các bé đã ổn định.
Một số có biểu hiện sốt, sưng đỏ nơi tiêm là những phản ứng thông thường sau tiêm.
Không có trường hợp nào sốc phản vệ.
Sở đã tham vấn ý kiến chuyên môn của các giáo sư hàng đầu trong nước.
Chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới và UNICEF.
Thông tin về bệnh viện cho biết các cháu ổn định sức khỏe.
Nhưng vẫn phải theo dõi tích cực tại trung tâm kỹ thuật cao.
Trong khi đó, chị Nga cho biết con gái mình phải chuyển xuống phòng cấp cứu.
Do có kết quả xét nghiệm bị nhiễm khuẩn, phải tiêm kháng sinh.
Hiện chỉ có hai mẹ con ở trong phòng cấp cứu, bé phải truyền nước.
Xung quanh máy móc chằng chịt.
Bác sĩ cho biết phải nằm lại điều trị từ 7 đến 10 ngày.
Hiện bé chỉ còn sốt nhẹ 37,9 độ C.
Các bác sĩ nói sức khỏe con đỡ hơn rồi, nhưng tôi rất sợ.
Nó còn bé quá mà phải dùng kháng sinh.
Rồi vaccine covid mười chín có để lại di chứng gì không?
Con tôi bị ảnh hưởng thế nào không ai trả lời được.
Chị Nga nói, giọng nghèn nghẹn.
Bộ Y tế đã yêu cầu Sở Y tế Hà Nội khẩn trương xác minh.
Tìm nguyên nhân dẫn tới sai sót tiêm nhầm vaccine covid mười chín cho trẻ.
Toàn bộ công tác tiêm chủng, bảo quản, lưu trữ, vận chuyển.
Và sử dụng vaccine nói chung, vaccine covid mười chín nói riêng phải ra soát lại.
Huyện Quốc Oai đã yêu cầu trung tâm y tế huyện và trạm y tế xã Yên Sơn.
Đình chỉ dây tiêm gồm có 4 nhân viên, ra soát quy trình tiêm chủng cho trẻ em.
Nhân viên trực tiếp tiêm cho các bé đã bị đình chỉ công tác.
Để xem xét trách nhiệm. Liên quan tới sự cố tiêm nhầm rất.

đình chỉ dây tiêm chủng cho trẻ em
Theo cập nhật mới nhất, sau 48 giờ tiêm, hầu hết trẻ đều tỉnh táo, ăn bú tốt.
Một số bé có biểu hiện sốt, quấy khóc, kém ăn đã đỡ.
Các bác sĩ và điều dưỡng bệnh viện Sanh Pôn tiếp tục theo dõi sát tình trạng sức khỏe.
Và chăm sóc kịp thời cho trẻ, hỗ trợ tư vấn cho phụ huynh.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã tới Bệnh viện Sanh Pôn.
Thăm các cháu và chỉ đạo chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực.
Tiếp tục hỗ trợ tối đa Hà Nội để chăm sóc điều trị.
Bộ trưởng cũng chỉ đạo Sở Y tế Hà Nội ra soát công tác tiêm chủng.
Thực hiện việc bảo quản, lưu giữ, vận chuyển, sử dụng vaccine nói chung.
Và vaccine phòng covid mười chín nói riêng đúng theo quy định của Bộ Y tế.
Tăng cường giám sát, không để xảy ra các sự cố tương tự.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu xử lý nghiêm những cán bộ, nhân viên y tế.
Liên quan tới sự cố tiêm chủng nêu trên.
Ngay sau khi nhận được thông tin trên, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo khẩn trương.
chuyển toàn bộ y tế hà nội
Đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, cơ sở chuyên khoa đầu ngành.
Về nhi của thành phố để chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất.
Sở Y tế Hà Nội báo cáo Bộ Y tế và tham vấn ý kiến chuyên môn.
Của các giáo sư hàng đầu trong nước.
Chuyên gia y tế của Tổ chức Y tế Thế giới và UNICEF.
Bộ Y tế chỉ đạo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Minh Điển.
Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương và các chuyên gia của bệnh viện.
Tới bệnh viện Sanh Pôn trực tiếp thăm khám.
Thực hiện các biện pháp điều trị cần thiết để đảm bảo an toàn cho các cháu.
Cùng với đó, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế Lương Ngọc Khuê.
Đã ký văn bản gửi Sở Y tế Hà Nội yêu cầu sở khẩn trương chỉ đạo.
Bệnh viện Sanh Pôn tập trung theo dõi sức khỏe 18 trẻ gặp sự cố tiêm chủng.
Hiện đang điều trị tại bệnh viện Sanh Pôn.
Ông Khuê cũng yêu cầu Sở Y tế Hà Nội tổ chức xác minh làm rõ sự việc.
Ra soát tìm nguyên nhân sự cố, xác định rõ trách nhiệm của tập thể, cá nhân có liên quan và xử lý nghiêm.
Nguồn tin khẳng định đến nay không có cháu nào tử vong như mạng xã hội loan tin.
Nhưng có một số cháu nhẹ cân có yếu hơn và cần theo dõi kỹ hơn các cháu còn lại.
Thưa quý vị, đây là sự cố đáng tiếc trong tiêm chủng.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, chính quyền xã huyện cùng các đơn vị liên quan.
Đã khẩn trương đưa các cháu đến bệnh viện đa khoa Sanh Pôn.
Và túc trực để kiểm tra xử lý kịp thời.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những thông tin cập nhật mới nhất về vụ việc này.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.